Ngày 21 tháng 1, Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương và Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đã đi kiểm tra công tác chuẩn bị bảo đảm cấp điện Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Cụ thể, đoàn công tác đã đến thăm và kiểm tra tại trạm biến áp 500 kV Đông Anh.
Trạm biến áp 220 kV Bắc Ninh 3, Công ty Điện lực Bắc Ninh.
Qua kiểm tra, các đơn vị truyền tải đã lắp đặt các kháng bù ngang để hạn chế tình trạng điện áp tăng cao.
Đặc biệt, Tết Nguyên đán năm 2020 trùng với thời gian cấp nước đổ ải vụ đông xuân.
Nên Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Công ty Điện lực Bắc Ninh và các công ty điện lực trực thuộc.
Đã lên phương án bảo đảm cấp điện an toàn, tin cậy cho các trạm bơm, kể cả các trạm bơm dã chiến.
Các đơn vị thực hiện nghiêm túc, tăng cường kỷ luật trong vận hành nhằm bảo đảm cấp điện an toàn.
Tin cậy, phục vụ nhân dân cả nước vui Tết đón xuân.